Thưa quý vị, ngày 13 tháng 11, mạng xã hội Facebook chia sẻ clip kẻ trộm manh động lấy xe máy.
Bị người dân phát hiện truy đuổi trong đêm gây náo loạn cả khu vực.
Theo tìm hiểu, vụ trộm xảy ra tại một nhà dân tại hẻm C7B tổ 10 ấp 3A.
xã Vĩnh Lộc B, huyện Bình Chánh, tp hcm, khoảng 10 h 30 phút ngày 10 tháng 11.
Hai thanh niên chở nhau trên xe máy chạy vào hẻm thì phát hiện xe máy của người dân.
Để trước cửa nhà nên tiếp cận lấy xe máy.
Trong lúc kẻ gian đẩy xe lấy được ra phía ngoài định nổ máy chạy đi.
Thì bị chủ xe phát hiện truy hô.
Những người dân trong hẻm đã lao ra đuổi theo kẻ trộm.
Tuy nhiên tên trộm đã nhanh chân lên xe máy cùng đồng bọn tẩu thoát.
Vụ việc gây náo loạn cả khu vực. Đoạn clip vụ trộm sau đó được đăng lên mạng xã hội.
Để người dân cảnh giác với tình trạng trộm cắp, cướp giật đang có chiều hướng gia tăng sau dịch.